Kính mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, vào lúc 7 giờ 30 phút sáng ngày hôm nay, gần 913.000 thí sinh dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018 đã bắt đầu làm bài thi môn ngữ văn, thời gian làm bài.
Môn văn là môn duy nhất thí sinh thi bằng hình thức tự luận tại kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm nay.
Còn các môn thi còn lại đều thi bằng hình thức trắc nghiệm.
Thứ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Hữu Độ cho biết.
Điểm mới của việc ra đề thi năm nay là không chỉ kiểm tra kiến thức của học sinh ở lớp 12.
Mà còn có thêm phần kiến thức lớp 11.
Độ phân hóa đề thi sẽ được cân đối theo tỷ lệ 60.
Trong đó 60% là kiến thức cơ bản để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và 40% nâng cao để xét tuyển đại học.
Nâng cao độ phân hóa của đề thi theo chương trình giáo dục phổ thông hiện hành.
Và chiều qua, một số tỉnh miền núi phía Bắc có mưa lớn đã gây ra sạt lở, lũ quét.
Gây khó khăn cho thí sinh dự thi Trung học phổ thông quốc gia.
Trong việc đến các điểm thi để làm thủ tục dự thi.
Tại điểm thi trường Trung học phổ thông Mường Than, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu.
Mưa lớn đã làm đổ tường rào.
Địa phương đã phải chuyển điểm thi này sang điểm thi dự phòng.
Tại trường Trung học cơ sở Phúc Than, cách điểm thi cũ khoảng nửa cây số.
Riêng tỉnh Lai Châu, trong sáng nay, UBND tỉnh chỉ đạo quyết liệt đưa 15 cháu học sinh.
Tại huyện Than Uyên, vùng bị chia cắt để tham dự thi Trung học phổ thông quốc gia năm hai nghìn mười.
Việc tổ chức thi vẫn diễn ra bình thường.
Ngoài một số địa phương có khó khăn nói trên thì các tỉnh và thành phố còn lại.
Tình hình thời tiết và giao thông thuận lợi cho các thí sinh đến làm thủ tục dự thi và dự thi.
Thưa quý vị, liên quan đến tình hình mưa lũ tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tính đến 21 giờ tối ngày hôm qua, mưa lũ đã làm mất tích thêm 5 người ở bản Nậm Há 1.
Thuộc xã Nong Hẻo, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu, nâng tổng số thương vong trên địa bàn của tỉnh là 18 người.
Các công trình công cộng, tài sản của nhân dân tiếp tục bị thiệt hại, ước tính khoảng 60 tỷ đồng.
Tại các huyện Than Uyên, Tân Uyên, Sìn Hồ, Tam Đường, mưa lũ cũng gây ngập úng cục bộ hơn 200 hecta lúa.
Vùi lấp cuốn trôi hơn 100 hectare ngô, hoa màu và hơn 7 hectare ao cá.
Hơn 20 công trình thủy lợi, nước sinh hoạt bị hư hỏng. Hầu hết các tuyến đường quốc lộ, tỉnh lộ và liên bản liên xã bị sạt lở.
Đặc biệt, tuyến đường đến bản Nậm Cầy, xã Xà Dề Phìn, huyện Sinh Hồ bị sạt lở với khối lượng lớn.
Làm cô lập khoảng 20 hộ dân. Chính quyền địa phương đang phải tiếp tế mì tôm và nước uống cho đồng bào ở đây.
Mưa lớn kèm theo lũ xuất hiện ở các tỉnh Hà Giang và Lào Cai trong 3 ngày qua đã gây ra thiệt hại nặng nề tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Tại tỉnh Hà Giang đã ghi nhận hai người thiệt mạng do mưa lũ ở xã Lùng Tám, huyện Quản Bạ.
Hàng trăm ngôi nhà trên địa bàn bị ngập hoàn toàn và bị nước lũ cuốn trôi. Gần 70 ha cây cối hoa màu ngập chìm trong biển nước.
Tuyến đường quốc lộ từ thành phố Hà Giang đi 4 huyện vùng cao phía Bắc và từ thành phố Hà Giang đi huyện Bắc Mê.
Nước dâng cao, nhiều đoạn đường hàng nghìn mét khối đất đá sạt lở gây tắc đường hoàn toàn.
Trên địa bàn tỉnh Lào Cai, mưa lũ đã làm cho 19 nhà dân ở huyện Văn Bàn bị ảnh hưởng, khoảng 70 ha lúa hoa màu bị ngập úng.
Quốc lộ 279 từ huyện Văn Bàn, Lào Cai sang huyện Than Uyên, Lai Châu bị tê liệt do sạt lở.
Tuyến đường quốc lộ 4D từ Lai Châu đi Sapa Lào Cai bị sạt lở nhiều điểm, dự kiến ngày hôm nay mới có thể thông xe.
Ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 56 tỷ đồng. Dự báo mưa rào và dông còn tiếp tục trên diện rộng ở Bắc Bộ đến hết ngày mai 26 tháng 6.
chuyển sang các tin tức
Tức về an ninh trật tự đáng chú ý khác, một thi thể nam giới không có tay chân vừa được phát hiện tại một cống nước nằm trước công ty Zayaki thuộc phường Dĩ An, thị xã Dĩ An, tỉnh Bình Dương, nghi là bị sát hại.
Trước đó vào khoảng 18 giờ ngày hôm qua, người dân phát hiện mùi hôi tanh bốc lên từ một cống nước gần đường. Đến kiểm tra thì phát hiện thi thể nam giới không còn tay chân.
Vụ việc được người dân trình báo cơ quan chức năng. Nhận được tin báo, Công an thị xã Dĩ An đã khẩn trương đến bảo vệ hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Danh tính của nạn nhân được xác định là ông Trần Hồng Sơn, 59 tuổi, quê ở Nam Định. Bên cạnh thi thể có một chiếc thùng xốp lớn.
Và chiều qua, đối tượng Nguyễn Minh Kha sinh năm 2000, trú tại thị trấn Phan Rí Cửa, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Đây là đối tượng bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy Phong khởi tố bị can trong vụ án gây rối trật tự công cộng và chống người thi hành công vụ xảy ra tại quốc lộ 1A vào ngày 10 tháng 6 vừa qua.
Tại cơ quan công an, đối tượng Kha đã thừa nhận thực hiện hành vi ném đá vào lực lượng thi hành công vụ vào ngày 10 tháng 6 và rời khỏi địa phương.
Lợi dụng việc đối tượng bỏ trốn, các đối tượng xấu đã tiếp xúc với gia đình Kha, thực hiện video clip đăng tải trên website của đài RFA và các trang mạng xã hội.
Gian dựng, bịa đặt cho rằng Kha bị công an đánh bị thương nặng và được gia đình đưa vào bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Ngoài ra, một số phần tử phản động còn loan tin trên mạng khẳng định đối tượng Kha đã chết do bị công an đánh.
Đây là những thông tin hoàn toàn bịa đặt do các phần tử phản động dàn dựng để kích động nhân dân phản đối, gây mất ổn định an ninh trật tự. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin nhanh sáng nay. Những tin tức mới nhất về an ninh trật tự sẽ được chúng tôi tiếp tục.
Cập nhật trong bản tin 113 online trưa nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.